Ngày 19 tháng 7, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh cho biết đã phê chuẩn các quyết định khởi tố bị can.
Của cơ quan an ninh điều tra công an tp Hcm đối với 6 người để điều tra về hành vi thiếu trách nhiệm.
Gây hậu quả nghiêm trọng, quy định tại Điều 360 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Sáu bị can bị khởi tố gồm Hồ Mỹ Hòa, giám đốc tài chính, ủy viên hội đồng quản trị Liên hiệp.
Hợp tác xã Thương mại Thành phố Hồ Chí Minh Sài Gòn Co op, Nguyễn Thành Nhân, nguyên Tổng Giám đốc.
Thành viên Hội đồng Quản trị Sài Gòn Co op, Trần Trung Liệt, nguyên kế toán trưởng Sài Gòn Co op.
Hàng Thanh Dân, nguyên trưởng ban kiểm soát Sài Gòn Co op từ năm 2015 đến tháng 7 năm 2019.
Hiện là Ủy viên Hội đồng Quản trị Sài Gòn Co op. Phạm Thị Minh Ngọc, Phó Ban Kiểm soát Sài Gòn Co op.
Từ tháng 9 năm 2017 đến nay, trưởng ban kiểm toán nội bộ Sài Gòn Co op từ tháng 8 năm 2016 đến nay.
Nguyễn Thị Thùy Trang, Ủy viên Ban Kiểm soát Sài Gòn Co-op nhiệm kỳ 2014 đến 2019.
Trưởng ban kiểm soát Sài Gòn Co op từ tháng 7 năm 2019 đến nay.
Đây là kết quả mở rộng điều tra vụ án lạm quyền trong khi thi hành công vụ do Diệp Dũng.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Sài Gòn Co op thực hiện xảy ra tại Sài Gòn Co op.
Ngày 18 tháng 7, cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố.
Tiến hành tống đạt các lệnh, quyết định và tiến hành khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với 6 bị can trên.
Đây là vụ án thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực theo dõi chỉ đạo.
Trước đó, Thanh tra Thành phố Hồ Chí Minh ban hành kết luận về việc chấp hành các quy định pháp luật tại Sài Gòn Co-op.
Kết luận có dấu hiệu huy động vốn trái pháp luật và thâu tóm, chiếm đoạt tài sản tại Sài Gòn Co-op.
Trên 100 tỷ đồng là số tiền giao dịch của đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi số đề quy mô rất lớn.
Vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk triệt phá thành công.
Đáng chú ý là đường dây này mới chỉ hoạt động từ đầu năm 2022 và các đối tượng chỉ hoạt động trên mạng xã hội.
Sau một thời gian dài kiên trì đấu tranh.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, ngày 4 tháng 7, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã huy động trên 50 cán bộ chiến sĩ chia làm nhiều tổ, đồng loạt kiểm tra và bắt quả tang.
Tại 7 điểm đang ghi số đề cho các con bạc trên địa bàn thành phố.
Cầm đầu đường dây số đề này là Lê Thị Diệu, 64 tuổi, trú tại phường Tân Tiến.
Và Đào Thị Bình, 67 tuổi, trú tại phường Thắng Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Khám xét tại các địa điểm, lực lượng công an đã thu giữ nhiều tiền mặt, 15 điện thoại di động.
Cùng nhiều phơi đề, tài liệu liên quan đến hoạt động ghi số đề.
Ngay sau đó, hơn 10 người liên quan được đưa về trụ sở công an để đấu tranh làm rõ. 4 giờ là bắt đầu là mình lại bắt đầu ngồi nhận tin. Tin nó qua điện thoại rồi mình ra phơi rồi thì thôi. Bản thân là tôi là cũng lớn tuổi.